Nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, Hải Phòng đã dành hàng trăm tỷ đồng tổ chức các hoạt động và tặng quà người có công với cách mạng.
Tính đến thời điểm này, Chủ tịch nước và thành phố Hải Phòng đã trao tặng quà cho hơn 47.600 người có công với cách mạng, gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Mỗi suất quà trị giá 3,3 triệu đồng tiền mặt và 200.000 đồng tiền quà. Đây là mức quà tặng cao nhất từ trước đến nay người có công được thụ hưởng.
Ngoài mức quà tặng đồng loạt, thành phố còn thành lập các đoàn do các đồng chí lãnh đạo thành phố dẫn đầu đến thăm và tặng quà 35 tập thể, cá nhân tiêu biểu.
Thành phố còn tiến hành các hoạt động tri ân liệt sĩ, gia đình thương binh, bệnh binh tiêu biểu trên địa bàn thành phố và các tỉnh, địa phương khác.
Tổ chức đoàn đại biểu đi viếng Nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn, Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9, tỉnh Quảng Trị, đài tưởng niệm Nghĩa trang liệt sĩ Cầu Nhe và ngã ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh và viếng mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.